công tác đối ngoại công an nhân dân đạt được nhiều thành tựu to lớn

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngay từ đầu năm 2020, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn, đã tới thăm và làm việc tại ba nước Lào, Malaysia và Brunei.
Chuyến thăm của đoàn đã thành công tốt đẹp trong quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam với Lào, Malaysia và Brunei nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật ba nước nói riêng, ngày càng đi vào chiều sâu, có hiệu quả thiết thực.
Ngay từ đầu năm, chúng tôi cũng xác định là cái công tác đối ngoại tập trung triển khai ở các nước ASEAN, trong đó có ba nước trong chuyến thăm lần này của Bộ Công an.
Mục tiêu chính là để bàn với các cái cơ quan thực thi pháp luật, các cái cơ quan an ninh tình báo, nội vụ, cảnh sát của các nước để mà thúc đẩy cái quan hệ hợp tác này, góp phần đảm bảo cái an ninh.
Hòa bình, ổn định của các nước ASEAN, trong đó có Việt Nam chúng ta, và góp phần để thúc đẩy các cái quan hệ hợp tác khác.
Như là về chính trị, về kinh tế, về xã hội, về văn hóa, các mặt, đồng thời tạo điều kiện cho nhân dân các nước ASEAN đi lại lẫn nhau một cách được đảm bảo thuận lợi nhất.

các nguy cơ đe dọa đến an ninh của từng nước như khu vực đánh giá về đấu tranh phòng chống tội phạm
các nguy cơ đe dọa đến an ninh của từng nước như khu vực đánh giá về tình hình tội phạm
các nguy cơ đe dọa đến an ninh của từng nước như khu vực đánh giá về tình hình tội phạm
Qua công tác đối ngoại, hợp tác quốc tế, lực lượng công an chủ động trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm khủng bố, tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm ma túy.
Để bảo đảm an ninh trật tự trong nước cũng như nâng cao hiệu quả tham gia phòng ngừa, ứng phó với các mối đe dọa an ninh phi truyền thống mang tính toàn cầu.
Đồng thời làm sâu sắc thêm các mối quan hệ hữu nghị hợp tác quốc tế của đất nước, góp phần nâng cao vai trò, vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Nằm trong khuôn khổ tuần lễ an ninh mạng quốc tế lần thứ 5 và Hội nghị Bộ trưởng ASEAN về an ninh mạng lần thứ 5 diễn ra từ ngày 5 cho đến ngày 9 tháng 10 năm 2020 theo hình thức trực tuyến.
Vào chiều ngày hôm nay ngày 7 tháng 10, theo giờ Hà Nội, đoàn Việt Nam do Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã dự và có bài phát biểu quan trọng tại Hội nghị Bộ trưởng ASEAN về an ninh mạng và phiên họp đặc biệt giữa Bộ trưởng các nước ASEAN với các nước đối tác đối thoại.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, Hội nghị Bộ trưởng ASEAN về an ninh mạng lần thứ 5 diễn ra trong bối cảnh đại dịch COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp ở các nước trong khu vực.
Lần này được tổ chức theo hình thức trực tuyến, qua đó thể hiện sự ứng phó, thích ứng với tình hình cũng như sự đoàn kết, thống nhất và quyết tâm mạnh mẽ của các nước ASEAN trong công tác đảm bảo an ninh an toàn trên không gian mạng.
Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định Việt Nam nhận thấy sự cần thiết và tầm quan trọng của việc xây dựng các quy tắc ứng xử có trách nhiệm trên không gian mạng nhằm góp phần duy trì một không gian mạng lành mạnh, giúp cho việc bảo đảm an ninh an toàn thông tin hiệu quả hơn.
Trao đổi để xác định các lĩnh vực hợp tác và nâng cao năng lực nhằm tăng cường sức đề kháng không gian mạng trong khu vực thông qua bảo vệ cơ sở hạ tầng thông tin trọng yếu, Thứ trưởng Lương Tam Quang cho biết, Bộ Công an Việt Nam đã chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan thực thi pháp luật trong đảm bảo an ninh mạng, phòng chống tội phạm mạng, tội phạm sử dụng công nghệ cao, chú trọng tăng cường tiềm lực an ninh mạng, đảm bảo an ninh an toàn cho các hệ thống thông tin quan trọng tại Việt Nam như chương trình chuyển đổi số quốc gia đến năm 2025, định hướng đến năm.
Việt Nam vào nhóm 50 nước dẫn đầu về chính phủ điện tử. Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định là một nước thành viên ASEAN, Việt Nam cam kết tham gia tích cực và có trách nhiệm trong các cơ chế hợp tác ASEAN về đảm bảo an ninh an toàn không gian mạng.
Tại hội nghị, các đoàn đã thông qua tuyên bố Chủ tịch AMCC 2020, thảo luận về những vấn đề liên quan đến an ninh mạng, tham gia phiên đặc biệt của AMCC, thảo luận với các đối tác đối thoại và phiên đặc biệt đối với các đối tác đối thoại của ASEAN.
Thưa quý vị và các bạn, bên cạnh lực lượng công an chính quy thì các lực lượng bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở như tổ dân phố, dân phòng, công an bán chuyên trách đóng một vai trò vô cùng quan trọng trong công tác giữ gìn an ninh trật tự tại các địa phương.
Chính vì vậy, việc quy định cụ thể đối với lực lượng này nhận được sự quan tâm của nhiều tầng lớp khác nhau. Nếu được ban hành luật sẽ tạo một hành lang pháp lý mạnh mẽ, khuyến khích động viên tinh thần tự nguyện cống hiến của người dân để phục vụ công tác giữ gìn an ninh trật tự.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV tại huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Anh Hoàng Văn Phúc thực hiện nhiệm vụ công an viên tại xã Tiên Dược, huyện Sóc Sơn đã 19 năm. Dù chính sách đối với lực lượng công an viên còn nhiều hạn hẹp, nhưng anh Phúc và những công an viên trong xã vẫn tận tụy, miệt mài với công việc được giao.
Báo cáo đồng chí là về cơ bản thì lực lượng công an viên bán chuyên trách thì vẫn duy trì hoạt động thường xuyên.
Về cái thông tư 05 thì.
Về lực lượng công an viên chúng tôi cũng cơ bản nhất trí thôi. Bên cạnh đó thì nó có nhiều khó khăn trong lực lượng công an viên bán chuyên trách.
Nhất là cái phụ cấp thì còn ít, thứ hai là cái chế độ chính sách thì cũng chưa được phù hợp cho lắm. Bản thân tôi thì cũng làm được 19 năm thì cơ bản là yêu nghề thôi.
Lực lượng bán chuyên trách ở đây thì giúp cho chúng tôi rất nhiều trong công tác giải quyết xác minh nhân thân lai lịch và những cái hộ khẩu có thể chúng tôi chưa thể nắm hết được toàn bộ.
Ở cái địa bàn, nhưng đặc biệt địa bàn nông thôn, chúng tôi thì ở cái địa bàn này chúng tôi khoảng 18 đến 20 nghìn dân, chúng tôi rất là nhiều, chúng tôi không thể nắm, chúng tôi chỉ nắm được sơ bộ một phần nào đấy.
Nếu còn vẫn phải nhờ vào lực lượng bán chuyên trách.
Còn tại xã Xuân Giang, huyện Sóc Sơn, các thành viên thuộc đội tự quản thôn Ba Hàng cùng lực lượng công an xã Xuân Giang lại có nhiệm vụ nắm chắc địa bàn.
Nhắc nhở các hộ kinh doanh đảm bảo trật tự đô thị, công tác phòng cháy chữa cháy, hạn chế thấp nhất những sự cố cháy nổ có thể xảy ra.
Trên tinh thần tự nguyện. Tuy nhiên, bất cứ việc gì về an ninh trật tự xảy ra, tổ tự quản luôn là những người có mặt đầu tiên.
Chúng tôi cùng với ban công an là làm công tác bảo vệ an ninh trật tự trên địa bàn khu dân cư, hai nữa là làm công tác văn minh đô thị.
Được thành lập thì trên tinh thần là tự nguyện. Hoàn.
Toàn là trên tinh thần tự nguyện. Sau khi có cái kế hoạch của Ủy ban xã thì tôi là trưởng thôn cũng đã có ý kiến với cấp ủy là xin được thành lập.
Và cái nòng cốt thì là các đồng chí là chi hội trưởng của các chi hội đoàn thể.
Những lực lượng này sẽ giúp cho lực lượng công an chính quy nắm bắt sâu về tình hình địa bàn.
Và ngay trực tiếp là các đồng chí là sẽ giúp cho lực lượng.
Công an về vấn đề trực tiếp về công tác giữ gìn an ninh trật tự ngay từ lúc ban đầu khi xảy ra cái vụ việc phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Hiện nay, Bộ Công an vừa đăng tải dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở để lấy ý kiến rộng rãi.
Trong đó, ba lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở gồm bảo vệ dân phố, dân phòng và công an xã bán chuyên trách sẽ được gộp thành một lực lượng riêng.
Có thể nói, trong những năm qua, lực lượng này đã có nhiều bước tiến, đóng góp quan trọng.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự địa phương. Việc xây dựng luật quy định rõ ràng hơn về quyền và trách nhiệm.
Đồng thời làm cơ sở để tháo gỡ những khó khăn vướng mắc của lực lượng này đang thực sự phù hợp với thực tiễn, đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn.